Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay tại Hòa Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Đào Quang Thực, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú và chỗ ở tại xóm Trúc Sơn, xã Toàn Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân được quy định tại khoản 1 điều 79 Bộ luật hình sự năm 1999.
Này là khoản 1 điều 109 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo cáo trạng tại bản án sơ thẩm, Đào Quang Thực nguyên là giáo viên trường tiểu học Triệu Phúc Lịch, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Để thực hiện hành vi hoạt động chống phá nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, Đào Quang Thực đã sử dụng hai tài khoản Facebook và hộp thư điện tử.
Để liên lạc móc nối với các đối tượng phản động trong và ngoài nước, đồng thời đăng tải nhiều bài viết và bài chia sẻ, bình luận có nội dung phản động.
Đào Quang Thực đã viết đơn.
Xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là một tổ chức phản động khủng bố.
Với tôn chỉ mục đích là xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bằng bạo động vũ trang và có nhiều hoạt động, bài viết chống phá, tuyên truyền nội dung phản động rồi gửi cho tổ chức này.
Từ đó, Đào Quang Thực đã được kết nạp vào tổ chức này và bổ nhiệm chức vụ Chí nguyện đoàn Hòa Bình.
Việc làm này của Đào Quang Thực đã nhiều lần được các cơ quan quản lý nhà nước nhắc nhở và Đào Quang Thực cũng đã viết cam kết.
Sẽ dừng các hành vi chống đối, không tham gia vào các tổ chức phản động.
Tuy nhiên sau đó, Đào Quang Thực lại càng hoạt động và chống đối quyết liệt, phản động hơn.
Thậm chí đã móc nối cùng một số đối tượng phản động lên kế hoạch tổ chức khủng bố.
Sát hại những cán bộ cao cấp tại Thanh Hóa và Hòa Bình.
Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Đào Quang Thực.
Quá trình khám xét, cơ quan chức năng đã thu giữ được nhiều tài liệu, chứng cứ có liên quan đến hoạt động.
Phản động, chống phá nhà nước của Đào Quang Thực.
Với hành vi phạm tội trên, ngày 11 tháng 7 năm 2018, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đã truy tố Đào Quang Thực về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tại phiên tòa hình sự sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên phạt bị cáo Đào Quang Thực.
Mức án 14 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Phạt quản chế bị cáo Thực 5 năm tại địa phương sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Sau đó, Đào Quang Thực đã viết đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo và người bào chữa cho bị cáo đã cung cấp thêm cho hội đồng xét xử.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội một số thông tin, tài liệu để xin giảm nhẹ hình phạt.
Căn cứ lời khai của bị cáo và xét thấy do bị cáo là người có nhiều thành tích trong quá trình công tác.
Và gia đình bị cáo đã có công với cách mạng, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân cấp cao đã quyết định.
Giảm án cho bị cáo từ 14 năm tù giam xuống còn 13 năm tù giam. Thưa quý vị và các bạn, với hành vi giết người, Phạm Ngọc Nam mới chỉ 15 tuổi, đang là học sinh của một trường trung học trên địa bàn huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk, đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk phê chuẩn quyết định khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Người khi tham gia giao thông vẫn còn cảm thấy lo sợ khi mà tính mạng của con người thường dựa vào may rủi khi mà chung đường với xe container.
Và không chỉ có trên các tuyến quốc lộ mà ở một số tuyến đường tại tp hcm.
Xe container còn lưu thông vào đường dân sinh, nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông là rất cao.
Đường Nguyễn Duy Trinh, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh từ lâu đã được mệnh danh là con đường tử thần.
Khi có rất nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Và vào chiều ngày 14 tháng 1 vừa qua, một nam thanh niên khi mà điều khiển xe máy.
Đã va chạm với xe container. Sau cú va chạm, người điều khiển xe máy ngã xuống đường.
Và bị bánh xe container cán qua làm tử vong tại chỗ.
Và hàng loạt vụ tai nạn giao thông làm chết người đã xảy ra trên đoạn đường này.
Khiến cho người dân nơi đây luôn trong tình trạng là cảm thấy bất an khi phải chung đường với những hung thần. Cho mấy container đồ á, cứ việc đi đường khác. Ngày đêm gì nó cũng chạy láng tán loạn đó, bây giờ chạy láng loạn hết. Cái đường nó quá chật hẹp đi, dễ va chạm với nhau, rồi lỡ mà va chạm á, xảy ra va chạm xe hai bánh giữa xe hai bánh với nhau thì container nó chạy tới nó cán hết. Đã vậy rồi gây ô nhiễm môi trường ở đây, bụi bặm rồi.
Trước thực trạng trên, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã cấm ô tô tải.
Có tải trọng trên.
Tấn lưu thông từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày trên đường này.
Nhưng xe tải, xe container vẫn vô tư lưu thông.
Đường Nguyễn Duy Trinh là tuyến đường chính dẫn vào cảng Phú Hữu, hiện chỉ rộng khoảng 7 mét.
Xe tải nặng, xe container lưu thông qua khu vực dân cư đông đúc và không có làn đường dành riêng cho xe máy.
Nên thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Bài học trong vụ tai nạn thảm khốc ở Long An cũng đã gióng lên hồi chuông.
Cho các cơ quan chức năng ở tp hcm cần phải nghiên cứu tìm các biện pháp.
Để tránh lập lại các thảm họa tương tự khi xe tải nặng, xe container lưu thông vào đường dân sinh.
Chúng tôi sẽ có sự điều chỉnh về phương án bố trí lực lượng làm sao phù hợp.
Trong đó các hành vi nguy hiểm, nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông chúng tôi sẽ xử lý nghiêm.
Các trường hợp mà vi phạm tốc độ, đã uống rượu bia mà vẫn còn điều khiển phương tiện.
Hoặc các tình trạng là xe mà chở quá khổ quá tải, chúng tôi sẽ phối hợp với khu vực cảng.
Để điều phối lượng phương tiện làm sao là cái lượng phương tiện này không gây cản trở hoạt động đi lại của các phương tiện khác.
Ngoài công tác tuyên truyền cho tài xế, lực lượng công vụ tăng cường xử lý.
Thì các doanh nghiệp vận tải phải thực hiện nghiêm về luật an toàn giao thông.
Không vì yếu tố lợi nhuận mà bất chấp tính mạng tài sản của người khác.
Đặc biệt là quan tâm đến sức khỏe của tài xế.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm sẽ phối hợp với các ngành chức năng.
Mở nhiều đợt cao điểm trước, trong và sau Tết, kiểm tra nồng độ cồn, chất kích thích.
Đối với tài xế xe cơ giới tại các bến xe, tuyến cửa ngõ và cảng vận tải hàng hóa.
Vì thời tiết diễn biến phức tạp và để phòng ngừa thời tiết xấu, đảo sẽ bị cô lập.
Nên những ngày qua gần đây thì người dân trên đảo Lý Sơn đã chuẩn bị nguồn hàng Tết chở ra đảo.
Thời tiết thuận lợi, anh Phan Văn Lành ở xã An Vĩnh đã nhập về đảo.
thủ đô của tây sơn thủ đô của tây sơn thủ đô của tây sơn thủ đô của tây sơn
đã nhập về đảo gần tám trăm linh cây cảnh mini với trên ba mươi chủng loại đến bán trong dịp tết

Tinh gọn, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, lực lượng công an Sơn La đã tích cực tham mưu cho bộ, tỉnh nhiều chủ trương giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động nắm chắc tình hình và triển khai hiệu quả các biện pháp công tác công an.
Bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương những thành tích.
Mà công an tỉnh Sơn La đạt được trong năm 2018, đồng thời nhấn mạnh lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Cần tiếp tục tăng cường công tác xây dựng lực lượng, nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu với Bộ Công an, với tỉnh các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Chú trọng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước mắt là huy động lực lượng, thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Ghi nhận những thành tích xuất sắc năm 2018, Công an tỉnh Sơn La đã vinh dự đón nhận cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ.
Nhiều lượt tập thể được Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tỉnh và Giám đốc Công an tỉnh tặng bằng khen, giấy khen.
Trước đó, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức khánh thành trụ sở làm việc mới.
Công trình có tổng mức đầu tư hơn 183 tỷ đồng.
Việc hoàn thành và đưa vào sử dụng công trình sẽ góp phần đáp ứng yêu cầu công tác của Công an tỉnh Sơn La trong tình hình mới.
Tiếp tục chủ động tham mưu giúp Đảng ủy Công an Trung ương làm tốt công tác xây dựng Đảng về tổ chức và công tác đảng viên.
Thực hiện tốt cơ chế nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai công tác năm 2019.
Của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
2018, Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị Bộ Công an đã tập trung tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an nghiên cứu xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Đảng, công tác chính trị Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Kiện toàn tổ chức Đảng và cấp ủy, ủy ban kiểm tra theo mô hình tổ chức bộ máy mới.
Công tác khen thưởng tiếp tục được siết chặt.
Các hoạt động biểu diễn ca mối nhạc, kịch nói đã phục vụ tốt nhiệm vụ chính trị.
Đối ngoại, cán bộ chiến sĩ và nhân dân, các lớp tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật nghiêm túc và an toàn.
Tham gia thi đấu đạt kết quả cao tại các giải thể thao trong nước và quốc tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương ghi nhận những thành tích, kết quả.
mà Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị đạt được trong năm vừa qua.
để thực hiện có hiệu quả các mặt công tác trong năm hai nghìn mười chín
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm túc một số nhiệm vụ trọng tâm.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được triển khai rộng khắp. Phát biểu chỉ đạo, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những thành tích mà Công an tỉnh Lạng Sơn đã đạt được trong năm 2000.
Đồng thời yêu cầu Công an Lạng Sơn tiếp tục nỗ lực phấn đấu, dự báo chính xác tình hình, giành thế chủ động trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trọng tâm và chương trình công tác công an năm 2023.
Nhân dịp này, ba tập thể đã vinh dự được nhận cờ thi đua của Bộ Công an vì những thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc cấp cơ sở năm 2000.
Ba tập thể, 8 cá nhân được nhận bằng khen của Bộ Công an vì những thành tích xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Chiều nay tại trụ sở Bộ Công an, Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân tổ chức hội nghị tổng kết công tác công đoàn năm 2018.
Và triển khai công tác công đoàn năm 2019. Tới dự có ông Trần Văn Thuật, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Báo cáo tổng kết công tác công đoàn năm 2018 của Công đoàn Công an Nhân dân cho biết, tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân đang phát triển lớn mạnh cả về tổ chức và đoàn viên.
Hiện Công đoàn Công an Nhân dân có hơn 25.000 đoàn viên và đã phát triển tới công an các tỉnh, thành phố có số lượng lao động lớn.
Hoạt động của tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân đã góp phần quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Trần Văn Thuật ghi nhận biểu dương những thành tích mà Công đoàn Công an Nhân dân đã đạt được trong năm qua.
Đề nghị Công đoàn Công an Nhân dân phổ biến, triển khai và cụ thể hóa các chương trình, nghị quyết của Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cho phù hợp với tình hình và nhiệm vụ của công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Cục trưởng Thiếu tướng Đào Gia Bảo yêu cầu Công đoàn Công an Nhân dân tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ, đoàn viên gắn với thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua, đẩy mạnh các hoạt động nhằm làm tốt nhiệm vụ đại diện chăm lo.
Bảo vệ quyền lợi ích chính đáng cho đoàn viên người lao động, từ đó thu hút người lao động tham gia tổ chức nhằm củng cố nâng cao vị thế của tổ chức công đoàn trong công an nhân dân.
Với những thành tích đã đạt được, nhiều đơn vị và cá nhân có thành tích xuất sắc đã được nhận cờ thi đua và bằng khen của Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi sáng tác khẩu hiệu Doraemon với an toàn giao thông.
Năm 2018-2019. Đây là cuộc thi nhằm tuyên truyền phổ biến pháp luật về an toàn giao thông cho các em học sinh.
Sau một thời gian phát động với chủ đề đội mũ bảo hiểm, ban tổ chức đã tiếp nhận hơn 100.000 khẩu hiệu tham gia cuộc thi.
So với 2 năm trước, số lượng khẩu hiệu năm nay thể hiện sự quan tâm khá đồng đều của các lứa tuổi đối với lĩnh vực an toàn giao thông.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã chọn ra được 21 khẩu hiệu xuất sắc nhất.
Trong đó có một khẩu hiệu được lựa chọn để in poster tổ.
Các em học sinh cũng như phụ huynh sẽ nâng cao hơn ý thức tự giác của mọi người trong việc chấp hành đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông bằng mô tô, xe gắn máy, xe đạp.